cái đời sống tốt đẹp cho con mình thậm chí là cho chồng mình mặc dù trước mắt bà là chồng đã có người vợ mới
Đứa con không gì có thể chia lìa được, dù có là có bất cứ một cái thế lực nào đi chăng nữa. Các em, các cháu ở thế hệ sau đóng bây giờ lại được thể hiện lại chính một cái tác phẩm mà đã được nhà hát kịch dàn dựng trước đây rồi, và hiện nay các em đã làm rất là tốt, và so với những thế hệ trước đây thì vở diễn rất là giữ được cái phong cách của nhà hát kịch Việt Nam. Các tình tiết của vở kịch được dẫn dắt.

Cho con mình, thậm chí là cho chồng mình, mặc dù trước mắt bà là chồng đã có một người vợ mới, đứa con cũng gọi người vợ mới kia là mẹ và họ không biết đấy là người vợ cũ, người mẹ của mình. Vở kịch Người mẹ trước vành móng ngựa đã mang đến những thành công mới, thu hút công chúng đến với nhà hát kịch Việt Nam.
Với chủ đề Âm vang thành phố vì hòa bình, Liên hoan giai điệu hòa bình hữu nghị năm 2019 do Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội tổ chức.
Đã diễn ra với 35 tiết mục nghệ thuật đặc sắc, đậm nét văn hóa của các quốc gia.
Chương trình đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng đông đảo bạn bè quốc tế, khán giả và diễn viên tham dự liên hoan.
Cách đây 20 năm, Hà Nội là một trong năm thành phố tiêu biểu trên thế giới, đại diện cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Được Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO vinh danh thành phố vì hòa bình.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Hà Nội và các sở ban ngành thành phố cùng đông đảo bạn bè quốc tế đã cùng phối hợp tổ chức thành công.
Chuỗi các sự kiện chào mừng dấu mốc quan trọng này.
Nằm trong chuỗi các sự kiện văn hóa nổi bật, đó là sự kiện Liên hoan giai điệu hòa bình hữu nghị năm 2019.
Do Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội tổ chức.
Đây là một hoạt động đã trở thành truyền thống của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố.
Nhằm tăng cường hoạt động giao lưu và nâng cao chất lượng các hoạt động đối ngoại nhân dân trên địa bàn thành phố.
Liên hoan năm nay đã được sự quan tâm của đông đảo các hội, các tổ chức thành viên.
Và đặc biệt là của các tổ chức quốc tế, các đại sứ quán trên địa bàn thành phố.
Liên hoan giai điệu hòa bình hữu nghị là hoạt động giao lưu văn hóa nghệ thuật dành cho các nghệ sĩ không chuyên.
Là hội viên thuộc các hội hữu nghị, tổ chức thành viên của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị thành phố Hà Nội.
Các đại sứ quán, trường quốc tế, trường song ngữ tại Hà Nội nhằm giới thiệu đến bạn bè quốc tế về văn hóa.
Đất nước con người Việt Nam và Hà Nội, thành phố vì hòa bình, cũng như quảng bá văn hóa các nước tới người dân thủ đô.
Đồng thời góp phần tăng cường sự hiểu biết và củng cố tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam.
Nhân dân thủ đô Hà Nội với bạn bè quốc tế.
So với kỳ liên hoan lần trước, liên hoan năm nay có nhiều điểm đổi mới. Hội hữu nghị Việt Lào chúng tôi.
liên hoan năm nay đã thu hút rất nhiều hội viên tham gia
Nhiều hội viên tham gia, tiêu biểu là các đơn vị Hiệp hội UNESCO, các hội hữu nghị Việt Lào, Việt Nhật, Việt Trung, Việt Nga.
Hệ thống trường mầm non Just Kids.
Cũng nhiệt tình tham gia hưởng ứng. Các tiết mục trong đêm chung kết này đã được các đơn vị tập luyện.
Chuẩn bị và giản dựng khá công phu.
Thể loại các tiết mục cũng khá đa dạng và nhiều màu sắc riêng như đồng ca, đơn ca, hợp ca, hợp xướng.
Hát múa dân ca hay nhạc nước ngoài.
Thực ra liên hoan năm nay thì có một cái điểm rất là mạnh Đức Hiếu nhận thấy, đó là các hội, các đại sứ quán.
Đã tìm hiểu những giá trị văn hóa của Việt Nam.
Để đưa vào liên hoan và nhưng mà qua đó thì cũng đã đưa được những giá trị Việt Nam hội nhập vào quốc tế.
Như là những cái tiết mục mix up giữa các bài đầu tiên những bài hầu đồng này.
Sau đó đến những bài dân ca Việt Nam cũng đã được mix up và kết hợp giữa EDM.
Để kết hợp trong một cái tiết mục thật là hoàn hảo hơn.
Với 35 tiết mục xuất sắc được lựa chọn tham dự liên hoan.
Gồm những bài hát, điệu múa ca ngợi cảnh đẹp của thiên nhiên đất nước con người.
Và tình hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam với các nước trên thế giới.
Đặc biệt là những bài hát về Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Như tiết mục Người Hà Nội của Hiệp hội UNESCO, Hoa đẹp Champa, Đại sứ quán Lào.
Tiết mục nhảy Shades and Shadows, trường trung học Nga thuộc Đại sứ quán Nga.
Đã mang đến một bữa tiệc âm nhạc đầy màu sắc và hấp dẫn. Tức là tất cả các cái lần liên hoan của Hội Liên hiệp Hữu nghị các thành phố Hà Nội thì đều có mặt, có cái sự tham gia của thầy và trò nhà trường.
Những cái bài hát mà chúng tôi chọn thì đều phục vụ cho cái chủ đề của liên hoan.
Đó là Liên hoan tiếng hát Hòa bình Hữu nghị 2019.
Những cái bài hát này là đều hướng tới cái hòa bình hữu nghị.
Tình cảm giao lưu gắn kết giữa hai nước Việt Nam Lào cũng như là Việt Nam Campuchia.
Chúng tôi cũng rất là lấy làm tự hào bởi vì rằng là chúng tôi là những cái người mà cao tuổi rồi.
Nhưng mà chúng tôi là được diễn cùng với các cháu nhỏ đủ các lứa tuổi.
Mà lại là được mang cái thông điệp về hòa bình.
Hà Nội, thành phố Hòa Bình đến với cả thế giới nữa.
Vì là hôm nay là có mặt tất cả đông đủ các đại sứ quán của các nước ở đây.
Chúng tôi rất là tự hào.
Sau gần 5 tiếng diễn ra sôi nổi và hấp dẫn.
Ban giám khảo đã trao giải đặc biệt cho tiết mục Xuân về trên đất Thăng Long.
Của Hội hữu nghị Việt Nam Trung Quốc, thành phố Hà Nội.
Hai giải nhất được trao cho tiết mục Người Hà Nội của Hiệp hội UNESCO thành phố Hà Nội.
Và tiết mục Dạng người hào khí Thăng Long của Hội Việt Mỹ thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, ban giám khảo cũng trao 5 giải nhì.
7 giải ba và 15 giải khuyến khích cho các tiết mục xuất sắc.
Thực sự là cũng thấy choáng ngợp vì các đơn vị đều rất là đầu tư công phu.
Màu sắc với những cái loại hình rất là độc đáo khác nhau.
Và cái cảm nhận là mới mang những cái nét văn hóa các vùng miền khác nhau của các bạn bè.
Các nước cho đến về với Hà Nội.
Và chúng tôi đại diện cho Hội hữu nghị Việt Trung.
Thì muốn mang đến hai tiết mục.
Một tiết mục thì là hát văn.
Là một cái loại hình đã được.
UNESCO công nhận về di sản văn hóa phi vật thể.
Và về cái mang nhan đề là Xuân về trên đất Thăng Long.
Do Tuyết Tuyết là một trong những hội viên của chúng tôi.
Được thể hiện cùng với các dàn múa phụ họa.
Và chúng tôi rất là vui mừng khi mà cái tiết mục này của chúng tôi.
Mang đến với niềm vui này.
Thì được ban giám khảo cũng như là cả liên hoan đã ghi nhận.
Là được giải đặc biệt của cuộc liên hoan ngày hôm nay.
Đến thời điểm này đã có thể khẳng định là.
Liên hoan đã thành công rất là tốt đẹp.
Tiếp tục khẳng định cái hoạt động đối ngoại nhân dân.
Ngày càng có chiều sâu và góp phần với công tác đối ngoại.
Hợp tác nói chung của thành phố Hà Nội.
Tăng cường cái vị thế của Hà Nội trong khu vực và trên thế giới.
Các giá trị tinh thần đặc biệt của thủ đô ngàn năm văn hiến.
Tăng cường sự hiểu biết và củng cố tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam.
Nhân dân thủ đô Hà Nội với bạn bè quốc tế.
Qua thành công của liên hoan cũng như các sự kiện văn hóa chào mừng 20 năm Hà Nội thủ đô vì hòa bình.
Mỗi người dân Hà Nội lại càng quyết tâm gìn giữ, phát huy hơn nữa danh hiệu vẻ vang của thủ đô.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
Phòngvănhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau